Ngày 5 tháng 10, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng lý luận chính trị.
Cho cán bộ công đoàn cơ sở và đoàn viên công đoàn ưu tú.
Sau một tuần học tập, 200 học viên là những quần chúng ưu tú đến từ 43 công đoàn cơ sở.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã được tiếp thu các chuyên đề.
Khái lược lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam, cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Nội dung cơ bản điều lệ Đảng Cộng sản Việt Nam. Thông qua lớp bồi dưỡng giúp cho các đối tượng.
Chuẩn bị được kết nạp Đảng nắm được những kiến thức cơ bản về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhận thức sâu sắc việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hiểu rõ về những nhiệm vụ của người đảng viên, từ đó xác định vai trò trách nhiệm của bản thân.
Phấn đấu để sớm trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.